Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện tại địa bàn khóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo có nhiều thùng giấy chứa 75.000 chiếc khẩu trang y tế không rõ chủ sở hữu.
Cùng ngày, lực lượng biên phòng tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện 15 chiếc khẩu trang bỏ ở ven đường.
Chủ sở hữu của lô hàng này được xác định là Nguyễn Chánh Song, sinh năm 2001, trú tại khóm Vĩnh Đông, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Chủ lô hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp của số khẩu trang.